Tổng cục Hải quan Việt Nam sẽ chủ trì đăng cai tổ chức hội nghị Tổng cục trưởng Hải quan ASEM lần thứ 13 tại Việt Nam.
Hội nghị sẽ diễn ra trong 2 ngày, mùng 9 và mùng 10 tháng 10 tại thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh.
Thông tin này được Tổng cục Hải quan chính thức thông báo vào sáng nay.
Hội nghị Tổng cục trưởng Hải quan ASEM là hội nghị có quy mô lớn với 53 đoàn đại biểu các nước thành viên ASEM.
Tổng thư ký Tổ chức Hải quan Thế giới WCO, Liên minh châu Âu và đại diện các đại sứ quán các nước thành viên ASEM tại Việt Nam.
Kế hoạch hành động hải quan ASEM giai đoạn 2020-2021 được thông qua tại Hà Nội sẽ tạo thuận lợi cho thương mại và thủ tục hải quan phi giấy tờ.
Thực thi cơ chế một cửa trong bối cảnh ứng dụng trí tuệ nhân tạo và công nghệ chuỗi khối, kiểm soát hải quan hiệu quả.
Sử dụng công nghệ cao, chiến dịch Hải quan xanh nhằm ngăn chặn vận chuyển trái phép phế liệu và rác thải.
Hoạt động hải quan phối hợp nhằm ngăn chặn hàng giả, hàng nhái và thực thi hiệu quả quyền sở hữu trí tuệ tại biên giới.
Kết nối ASEM thông qua cơ chế chia sẻ và trao đổi thông tin, hợp tác ASEM trong các hoạt động quá cảnh và truyền tải.
Quản lý hải quan đối với thương mại điện tử.
Tuyên bố Hạ Long sẽ là thể hiện cam kết của các Tổng cục trưởng Hải quan ASEM về các mục tiêu và ưu tiên hợp tác hải quan ASEM trong tương lai.
Cũng như kế hoạch hành động hải quan ASEM giai đoạn 2020-2021 với các chương trình hoạt động.
Được chính thức thông qua tại hội nghị này.